Thưa quý vị, đến thời điểm này, khoảng 3 phần tư thế giới đã bước sang năm 2024.
Những màn pháo hoa và ánh sáng rực rỡ thắp sáng đêm giao thừa.
Chia tay năm cũ, người dân thế giới đều có chung mong ước về một năm mới 2024 hòa bình và hạnh phúc.
Nhật Bản và Hàn Quốc đón năm mới 2024 không có pháo hoa, thay vào đó là lễ rung chuông đêm giao thừa.
Tại Nhật Bản, việc rung chuông vào lúc nửa đêm là một truyền thống cổ xưa của người theo đạo Phật.
Những người tin rằng con người sinh ra với 108 ham muốn trần tục và những ham muốn này sẽ bị loại bỏ khi tiếng chuông được đánh 108 lần.
Tôi rất thích truyền thống đón năm mới này. Và thời điểm cuối năm, bạn cảm ơn mọi người vì đã làm việc chăm chỉ và sau đó gửi tới họ lời chúc một năm mới hạnh phúc.
Người dân Trung Quốc cũng có một đêm đáng nhớ cùng chương trình đại nhạc hội hoành tráng tại thủ đô Bắc Kinh.
Thời tiết lạnh giá cũng không ngăn được biển người đổ về đây, chào đón năm mới 2024 trong niềm hân hoan, hạnh phúc.
Những màn pháo hoa rực rỡ cũng trở lại nhiều thành phố ở châu Âu như Berlin, Đức, Roma, Italia, Athens, Hy Lạp, London, Anh.
Đặc biệt tại Anh, vào đúng thời khắc 0 giờ, tiếng chuông từ tháp đồng hồ Big Ben đã ngân vang, đánh dấu tròn 100 năm tiếng chuông mừng năm mới của tháp Big Ben được phát sóng trực tiếp trên khắp nước Anh.
Còn tại khu vực Trung Đông, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống.
Nhất UAE, chiều lòng người dân bằng màn bắn pháo hoa đầy ngoạn mục.
Tại Dubai, màn pháo hoa tại tòa nhà cao nhất thế giới Burj Khalifa đã thu hút hàng nghìn người tới xem trực tiếp.
Bầu trời Abu Dhabi bừng sáng với 40 phút bắn pháo hoa, kết hợp với màn trình diễn của 5.000 máy bay không người lái.
Dù có nỗi lo xung đột, người dân Iraq cũng đã có một đêm giao thừa trong yên bình tại thành phố Sulaymaniyah, thuộc khu vực bán tự trị của người Quốc ở Iraq.
Chia tay năm cũ, mọi người cầu mong những điều tốt đẹp hơn cho năm mới.
Chúc mừng năm mới và cầu mong những điều tốt đẹp nhất đến với mọi người dân Iraq.
Chúng tôi hy vọng vào an ninh an toàn, đặc biệt đối với người Kurd ở Sulaymaniyah.
Người dân ở một số quốc gia Nam Á như Ấn Độ, Pakistan lại đón năm mới theo cách đơn giản hơn bằng các chương trình âm nhạc ngoài trời, trong bối cảnh an ninh được thắt chặt.
Thế giới hân hoan đón chào một năm mới 2024 với nhiều hy vọng mới.
Nhân dịp này, lãnh đạo nhiều nước trên thế giới đã.
Gửi đi thông điệp chúc mừng năm mới tới người dân, đồng thời bày tỏ lạc quan cũng như những cam kết trong một năm 2024 khởi sắc hơn.
Vẫn còn nhiều nơi trên thế giới đang chìm trong xung đột.
Nhân dân Trung Quốc hiểu rõ giá trị của hòa bình và chúng tôi sẵn sàng hợp tác với cộng đồng quốc tế để thúc đẩy việc thành lập một cộng đồng chia sẻ tương lai vì hạnh phúc của mọi người dân.处 在 战火 硝 烟 之中。 中国 人 民 深知 和 平的 珍 贵，我们 愿 同国 际社会 一 道。
Chúng ta là một đất nước, một gia đình lớn.
Chúng ta sẽ đảm bảo sự phát triển của nước Nga, hạnh phúc của người dân.
Chúng ta sẽ trở nên mạnh mẽ hơn.
Chúng ta ở bên nhau và đây là sự đảm bảo đáng tin cậy nhất cho tương lai của nước Nga.
Từ ngày hôm nay, người lao động ở Đức sẽ phải trả ít hơn 15 tỷ euro tiền thuế.
Một gia đình 4 người có thu nhập trung bình sẽ có thêm hơn 500 euro.
Sau đó là phúc lợi cho trẻ em, phúc lợi nhà ở sẽ tăng lên.
Một điều quan trọng cuối cùng đó là giảm đóng góp an sinh xã hội với những người có thu nhập thấp, người giao hàng, nội trợ.
Sẽ là năm của quyết tâm và những lựa chọn mang tính quyết định, nhất là khi cuộc bầu cử diễn ra vào tháng 6 sẽ xác định một châu Âu mạnh mẽ và có chủ quyền hơn hay đi theo chiều hướng ngược lại.
Năm 2024 cũng sẽ là năm của niềm tự hào nước Pháp, được đánh dấu bằng Thế vận hội mùa hè Olympic Paris 2024 và việc mở cửa trở lại nhà thờ Đức Bà sau trận hỏa hoạn kinh hoàng. Fierté pour ces milliers de compagnons, d'artisans, d'entrepreneurs qui ont pris part au magnifique chantier pour rebâtir Notre-Dame de Paris, dont la flèche s'élance à nouveau vers le ciel.
Thưa quý vị, năm 2023 đã chứng kiến những hoạt động ngoại giao sôi động của đất nước từ các chuyến thăm song phương, đa phương.
Đến sự tham gia của Việt Nam tại các diễn đàn cấp cao đã thể hiện một Việt Nam phát triển năng động, đổi mới, hội nhập quốc tế và cùng thế giới chung tay giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Câu chuyện ấy sẽ được chúng tôi truyền tải trong dấu ấn ngoại giao năm 2023 trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Cách đây đúng 2 năm, tháng 12 năm 2021, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu tại Hội nghị đối ngoại toàn quốc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng. Một lần nữa,
Ngoại giao cây tre đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh lại, coi đây là kim chỉ nam của ngành ngoại giao trong bối cảnh ngày càng phức tạp với những diễn biến khó lường, thậm chí là khó đoán định.
Ở đây nói lên một cái nền ngoại giao thấm đượm tâm hồn, cốt cách và khí phách của dân tộc Việt Nam.
Đó là mềm mại, khôn khéo nhưng rất kiên cường, quyết liệt, linh hoạt, sáng tạo.
Nhưng rất bản lĩnh, kiên định, can trường trước mọi thử thách khó khăn, vì độc lập dân tộc, vì tự do hạnh phúc của nhân dân.
Đoàn kết nhân ái nhưng kiên quyết kiên trì bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc, biết nhu, biết cương, biết thời, biết thế, biết mình, biết người để biết tiến, biết thoái, tùy cơ ứng biến.
Có thể nói trong nửa nhiệm kỳ Đại hội Đảng lần thứ 13.
Đặc biệt là trong năm 2023, đối ngoại Việt Nam đã đạt được những thành tựu hết sức quan trọng.
Để một lần nữa chứng minh rằng chưa bao giờ đất nước có được tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Và một trong những điểm nhấn là kết quả củng cố mở rộng quan hệ với các nước lớn, cường quốc trên thế giới.
Đây chính là những quốc gia có vai trò cực kỳ quan trọng, có ảnh hưởng lớn trên thế giới.
Thời điểm giữa tháng 12 năm 2023, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Đây là chuyến thăm Việt Nam lần thứ ba của đồng chí Tập Cận Bình trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc.
Và là lần đầu tiên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thực hiện riêng chuyến thăm một nước.
Sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bên cạnh nhiều điểm đặc biệt trong chuyến thăm này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình đã nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược với tầm nhìn dài hạn.
Trước đó, vào tháng 9 năm 2023, một hình ảnh chưa từng xảy ra trong lịch sử.
Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden hội đàm với người đứng đầu Đảng Cộng sản Việt Nam tại trụ sở Trung ương Đảng.
Để hai bên cùng tuyên bố nâng cấp quan hệ đến đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong nhiều thập kỷ, không ai tưởng tượng nổi có một ngày.
Một tổng thống Hoa Kỳ đứng cạnh lãnh đạo Việt Nam ở Hà Nội.
Tuyên bố cam kết thúc đẩy quan hệ hợp tác ở mức độ cao nhất.
Chỉ 2 tháng sau đó, tháng 11 năm 2023, trong chuyến thăm chính thức Nhật Bản của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Việt Nam Nhật Bản đã nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Năm nay với hàng loạt các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giữa hai nước cũng sẽ là dịp để chúng ta cùng nhìn lại quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Kiến tạo nền tảng cho mối quan hệ ấy phát triển hơn nữa.
Hướng tới tương lai, vươn tầm khu vực và thế giới.
Tới nay, trong số 193 nước đã thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam đã nâng quan hệ lên đối tác chiến lược, đối tác toàn diện.
Đối tác chiến lược toàn diện với 30 nước.
Và những nước có tiếng nói quan trọng trong cục diện thế giới như Trung Quốc, Nga, Hoa Kỳ.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Việt Nam đều thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ.
Thì ngành ngoại giao cũng đã bám sát cái đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Phát huy bản sắc ngoại giao cây tre Việt Nam.
Theo dõi sát diễn biến tình hình thế giới và khu vực.
Trên cơ sở biết mình, biết người, biết thời, biết thế.
Linh hoạt sáng tạo trong sách lược.
Để xử lý các vấn đề đối ngoại theo phương châm dĩ bất biến ứng vạn biến.
Từ đó các cái biện pháp triển khai.
Phù hợp, tận dụng được cơ hội, hóa giải các thách thức.
Để chúng ta có thể hoàn thành tốt được các nhiệm vụ đối ngoại của năm 2022.
Trước tình hình quốc tế tiềm ẩn nhiều nhạy cảm, đan xen lợi ích.
Việc gìn giữ, củng cố, phát triển mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Với các nước láng giềng, bạn bè truyền thống.
Càng được hết sức coi trọng trong tổng thể đối ngoại của đất nước.
Đầu tháng 9 năm 2023, diễn ra cuộc gặp cấp cao.
Giữa Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Và Tổng Bí thư Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Lào Thongloun Sisoulith.
Trong mối quan hệ của Việt Nam với bạn bè, đối tác truyền thống.
Mối quan hệ son sắt thủy chung không có tiền lệ Việt Nam Cuba.
Đã luôn được coi trọng.
Các chuyến thăm ngoại giao giữa hai nước trong năm vừa qua.
Càng củng cố vững chắc mối quan hệ anh em, hữu nghị, hợp tác.
Do lãnh tụ Fidel Castro và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng xây dựng.
Và trong mối quan hệ hữu nghị đặc biệt ấy,
Câu nói bất hủ của lãnh tụ Fidel Castro vẫn luôn được nhắc nhớ.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Như một biểu tượng bất diệt của tình đoàn kết Cuba Việt Nam.
Tôi không tin rằng trên thế giới tồn tại mối quan hệ khác.
Giữa hai đảng, hai quốc gia, hai chính phủ.
Chất lượng, nồng ấm và sâu sắc như giữa Cuba và Việt Nam.
Bằng sự uyển chuyển, khéo léo và mềm dẻo trong quan hệ với từng quốc gia.
Ngoại giao Việt Nam đã góp phần củng cố vững chắc hình ảnh đất nước.
Trong mắt bạn bè quốc tế, tạo dựng niềm tin vào một Việt Nam.
Trên đà phát triển nhanh chóng.
Cũng chính từ đó, đẩy mạnh hội nhập và liên kết kinh tế quốc tế.
Mở ra những cơ hội mới, thu hút thêm nguồn lực.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội trong nước.
Triển khai đường lối đối ngoại Đại hội 13 của Đảng.
Trên bình diện đa phương, Việt Nam đã truyền tải đi thông điệp quan trọng.
Về quan điểm, cách tiếp cận đối với những thách thức đang đặt ra với thế giới.
Và cũng từ đó đề ra những sáng kiến thiết thực, cụ thể.
Tại các diễn đàn quốc tế lớn với mục tiêu đem đến một tương lai phát triển.
Thịnh vượng, bền vững cho tất cả người dân và các quốc gia.
Sau 3 năm, đại dịch COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn cầu.
Nhưng những hậu quả mà nó để lại cho nền kinh tế thế giới.
vẫn vô cùng tàn khốc.
Cùng với đó, các cuộc xung đột bùng phát ở nhiều khu vực.
Càng khiến bức tranh kinh tế thêm ảm đạm.
APEC phải làm sao đóng vai trò tiên phong, khơi thông lại giá trị thương mại.
Kinh tế toàn cầu.
Đó là thách thức cần đưa các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế.
Châu Á-Thái Bình Dương APEC tìm lời giải trong hội nghị lần thứ 30.
Diễn ra tại Hoa Kỳ giữa tháng 11 vừa qua.
Và một trong những giải pháp then chốt nhằm ứng phó với các vấn đề.
Cấp bách của kinh tế thế giới đã được Việt Nam nêu ra.
Tôi mong rằng tất cả thành viên APEC cùng đề cao tinh thần hợp tác.
Trách nhiệm, đề cao chủ nghĩa đa phương, gác lại khác biệt để cùng giải quyết.
Khó khăn, vượt qua thách thức vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Ở khu vực và thế giới.
Việt Nam sẵn sàng cùng với các thành viên APEC và cộng đồng doanh nghiệp.
Châu Á Thái Bình Dương, xây dựng một tương lai tươi sáng cho mọi người dân.
Trong những năm gần đây, nhân loại đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Thách thức lớn, tổng thể thì hòa bình nhưng cục bộ có chiến tranh.
Tổng thể thì hòa hoãn, cục bộ có căng thẳng. Tổng thể thì ổn định.
Cục bộ có xung đột, chạy đua vũ trang, nguy cơ vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Gia tăng, hậu quả của đại dịch Covid-19 còn kéo dài, kinh tế thế giới.
Phục hồi chậm, không đồng đều, lạm phát cao, rủi ro gia tăng.
Các thách thức an ninh phi truyền thống, thiên tai, biến đổi khí hậu, môi trường.
An ninh lương thực, an ninh năng lượng, nguồn nước, an ninh mạng diễn biến phức tạp.
Và khó lường. Trong bối cảnh đó, câu hỏi lớn đặt ra với các nhà lãnh đạo.
Của mỗi quốc gia trên thế giới, cần phải làm gì để đưa các nước, các dân tộc.
Và toàn thế giới vượt qua những sóng gió thách thức như hiện nay.
Chỉ có lòng tin, sự chân thành và đoàn kết trên phạm vi toàn cầu với sự.
Củng cố vai trò của Liên Hợp Quốc với sự tham gia tích cực của tất cả các quốc gia.
Mới có thể giúp chúng ta cùng nhau giải quyết những khó khăn, vượt qua thách thức.
Thúc đẩy hòa bình, hợp tác, phát triển thịnh vượng trên toàn thế giới.
Cũng như ở từng quốc gia, khu vực mang lại hạnh phúc, ấm no cho mọi người.
Những ngày lạnh giá tháng 2 năm 2000.
Trong đống hoang tàn sau trận động đất kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Có màu áo của đoàn công tác cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Giữa mảnh đất Nam Sudan đầy bất ổn, những chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã viết nên câu chuyện.
Về sự thay đổi và hy vọng của Việt Nam, khẳng định một Việt Nam yêu chuộng hòa bình.
Nhân văn, nhân ái, sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề mà cộng đồng quốc tế đang phải đối mặt.
Việt Nam là thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc kể từ khi gia nhập tổ chức này vào năm 19.
Các nam và nữ quân nhân của các bạn đang góp phần vào sứ mệnh gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây sẽ là nền tảng vững chắc cho Việt Nam trong thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững tới năm 2030.
Trong sự bất định của thế giới, Việt Nam vẫn đang giữ vững an ninh và ổn định chính trị.
Một trong những yếu tố hàng đầu tạo điều kiện cho quá trình phát triển đất nước bền vững.
Phát huy những thành quả đạt được, cả hệ thống chính trị.
Trong đó có ngành ngoại giao đang ngày đêm hiện thực hóa đường lối đối ngoại với bản sắc cây tre Việt Nam.
Đưa con thuyền Việt Nam vượt qua sóng gió, vững bước hướng tới tương lai.